Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng xung đột giữa nước này với Ukraine sẽ kết thúc bằng một thỏa thuận.
Nhưng nội dung của thỏa thuận này sẽ phụ thuộc vào tình hình quân sự.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine đã kéo dài hơn 2 tháng.
Trả lời kênh truyền hình nhà nước Nga, ông Lavrov cho biết bất cứ tình huống nào mà Nga sử dụng lực lượng vũ trang.
Sẽ đều kết thúc bằng một thỏa thuận. Tuy nhiên, nội dung thỏa thuận này sẽ được quyết định bằng diễn biến quân sự trên thực địa.
Hiện tại thì Nga đang nỗ lực để duy trì nguyên tắc ngăn chặn chiến tranh hạt nhân bằng mọi giá.
Cũng trong ngày 25 tháng 4, Bộ Ngoại giao Nga cho biết các phái đoàn của Nga và Ukraine vẫn hoạt động.
Và quá trình đàm phán hai bên vẫn tiếp diễn. Phái đoàn hai bên đã tiến hành nhiều cuộc đàm phán theo hình thức cả trực tiếp và trực tuyến.